Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Lê Thanh, trú tại huyện Kim Thành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng chiêu trò nhận đưa người đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022.
Thanh đã đưa ra hàng loạt những thông tin gian dối về việc có khả năng đưa được người lao động.
Sang làm việc tại Hàn Quốc với chi phí trọn gói là 100 triệu đồng một người.
Người lao động chỉ cần đặt cọc số tiền là 35 triệu đồng, nộp hộ chiếu gốc và gửi ảnh.
Chụp số căn cước công dân, sau đó Thanh sẽ có trách nhiệm làm toàn bộ thủ tục.
Trong vòng 2 tháng nếu không đi được, Thanh sẽ trả lại tiền đặt cọc, hồ sơ và hộ chiếu.
Nhờ đó Thanh đã chiếm được lòng tin của nhiều người.
Trong vòng 6 tháng, Thanh đã nhận hồ sơ của hàng chục trường hợp có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Hiện đang cư trú tại tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Thái Bình với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền thu được đã bị đối tượng chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân.
Mà không có bất cứ trường hợp nào được xuất cảnh lao động như đã hứa.
Tòa án Nhân dân thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Theo cáo trạng vào tối ngày 20 tháng 6 năm 2022, Bùi Tấn Lực rủ bạn đến quán karaoke Diễm Linh.
Tại thị xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn hát và sử dụng ma túy.
Tại đây, Lực nhờ Hứa Kim Oanh mua hai lần ma túy.
Nhận tiền xong, Oanh liên lạc với Nguyễn Thị Đức Tây mua số ma túy theo yêu cầu của Lực.
Sau khi mua được ma túy, Tây đưa cho Oanh mang vào phòng hát 104 đưa cho Lực.
Lê Thanh Tuấn và mọi người trong phòng hát cùng sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, Bùi Tấn Lực bị tuyên phạt 7 năm tù.
Lê Thanh Tuấn 4 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Hứa Kim Oanh nhận mức án 11 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tội mua bán trái phép chân ma túy.
Bị cáo Nguyễn Thị Đức Tây 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Có thể thấy rằng bên cạnh những đường dây ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Thì những điểm buôn bán sỉ lẻ ma túy trong khu dân cư.
Cũng đã gây ra nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng.
Mới đây, một địa điểm phức tạp về ma túy tồn tại song suốt một thời gian dài.
Nằm ngay trung tâm thành phố Đà Nẵng cũng vừa bị công an quận Hải Châu tập trung triệt xóa.
Lợi dụng địa bàn đông đúc chật hẹp lại có quan hệ họ hàng mật thiết với nhau.
Số đối tượng này đã mua bán ma túy trong ngõ 572 Ông Ích Khiêm.
Phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, hoạt động rất tinh vi kín đáo.
Nhằm giúp nhau qua mắt cơ quan chức năng.
Hơn 70 cán bộ chiến sĩ của công an quận được huy động.
Chia nhiều tổ công tác tấn công trực diện vào ổ ma túy.
Đúng 12 h 30 phút ngày 19 tháng 3, tất cả cán bộ chiến sĩ của công an quận.
Chặn đứng mọi ngả đường vào ngõ 572 và đột kích vào ngôi nhà K572/140 ông Ích Khiêm.
Trong sự chống trả quyết liệt của các đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, đây là cửa sau của ngôi nhà.
Có địa chỉ là 572/140 Ông Ích Khiêm.
Với cái diện tích chỉ 0,5 mét vuông thì nơi đây đã diễn ra những cuộc giao dịch ma túy chóng vánh.
Tiền sẽ được đưa vào và ma túy sẽ được chuyển ra.
Và cứ thế, cái địa điểm này đã trở thành một tụ điểm gây phức tạp về an ninh trật tự.
Và phải rất khó khăn thì lực lượng công an quận Hải Châu mới có thể đột kích vào ở trong khu vực này.
Tại ngôi nhà do Trần Thị Thanh.
Làm chủ, cầm đầu việc mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát phát hiện số đối tượng đầu nậu có liên quan đắc lực.
Gồm Nguyễn Thị Ngọc Trinh, Huỳnh Tấn Lực và Mai Thị Nở.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ hơn 100 tép heroin đã được phân chia thành nhiều gói nhỏ.
Và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Đến 16 giờ cùng ngày, việc khám xét cơ bản được hoàn thành.
Và đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Sự âm ỉ, dai dẳng của điểm ma túy này.
Đã khiến cán bộ chiến sĩ công an quận Hải Châu hạ quyết tâm triệt xóa đến cùng.
Nhất là các đối tượng này ở trong một cái khu vực kiệt hẻm nó rất nhỏ, có quan hệ họ hàng với nhau và có phân công vai trò cụ thể, như là các đối tượng sẽ có người cảnh giới phía ngoài khi mà lực lượng cơ quan công an xuất hiện, hoặc là có cái lực lượng nào mà đối tượng nghi ngờ là lực lượng công an thì sẽ thông báo vào cho bên trong tạm dừng các hoạt động liên quan đến.
Khi bắt đối tượng chúng tôi cũng rất cẩn thận.
Vì nếu như mình khi bắt mà nó không cẩn thận.
Nó không đạt được yêu cầu thì nó sẽ dẫn đến ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Tội phạm mà tội phạm gì chứ tội phạm ma túy là tội phạm nguồn mà. Đó.
Tất cả mọi cái gì là cũng từ ma túy ra thì tới trộm cắp.
Rồi cướp giật, rồi giết người, cướp của, vân vân.
Là cũng từ là tội phạm ma túy ra.
Như vậy cũng mong là các đồng chí trong thời gian tới đến.
Thì tiếp tục phát huy cái vai trò trách nhiệm của mình.
Vì sự bình yên của người dân.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thị Thanh.
Và bốn đối tượng có liên quan trực tiếp.
Đồng thời mở rộng truy xét, bắt giữ các đối tượng có liên quan đang lẩn trốn. Cũng tại Đà Nẵng, đội cảnh sát kinh tế công an.
cảnh sát điều tra công an quận hải châu
Dùng tiền hàng để tiêu xài cá nhân. Trước đó vào ngày 5 tháng 11 năm 2022, lợi dụng nhiệm vụ được giao là nhân viên giao hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Chi nhánh Đà Nẵng.
Quân đã chiếm đoạt của công ty này một kiện hàng.
Rồi tự ý đem giao cho khách để thu số tiền cước là 27 triệu đồng.
Sau đó Quân sử dụng số tiền này để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Khi bị công ty phát hiện, Quân đã tự ý nghỉ việc.
Và bỏ trốn khỏi địa phương cho đến ngày bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Quân thừa nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền hàng.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Có 31 học sinh của trường tiểu học Lý Tự Trọng, thị trấn Buôn Chấp.
Có biểu hiện bị ngộ độc sau khi nhận quả bóng bay từ người lạ trước cổng trường.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 3.
Có bốn người lạ mặt đứng trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng.
Và phát bóng bay cho học sinh.
Khi bảo vệ phát hiện, nhóm người này liền rời khỏi trường.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, nhiều học sinh tại trường.
Bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, đau đầu, đau bụng, buồn nôn.
Nhà trường đã đưa các em về phòng y tế và báo chính quyền địa phương.
Công an thị trấn, trạm y tế thị trấn để xử lý.
Tổng số học sinh có biểu hiện ngộ độc là 31 em.
Trong đó có 18 em được chăm sóc điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Krông Anna.
Ba em đang được theo dõi tại nhà.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tiến hành điều tra vụ án hình sự Vũ Thị Hương Lan.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội và một số địa phương.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Xác định đối tượng Lý Thái Thạch có thông tin như sau có liên quan tới vụ án này.
Họ và tên Lý Thái Thạch, sinh ngày 26 tháng 8 năm 1990.
Quê quán Phước An, Tuy Phước, Bình Định, số chứng minh nhân dân.
Do Công an tỉnh Bình Định cấp ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện, ngăn chặn tội phạm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
Nếu phát hiện thông tin về Lý Thái Thạch thì liên hệ theo số điện thoại 069 234 2431 hoặc 0989 674 899, gặp điều tra viên Lương Văn Tuấn để phối hợp giải quyết. Xin kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
hoặc chín trăm tám mươi chín sáu trăm bảy mươi bốn tám trăm chín mươi chín gặp điều tra viên lương văn tuấn để phối hợp giải quyết
Xanh Hà Nội và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan. Kết quả điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Các tổ công tác đã lập biên bản kiểm tra, tạm giữ các giấy tờ, tài liệu.
Dữ liệu lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ.
Thưa quý vị, hoạt động cho vay nặng lãi hiện nay xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Lực lượng công an thì vẫn liên tục triệt phá các ổ nhóm đối tượng.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng cho vay nặng lãi chỉ có thể được triệt tiêu.
Khi mỗi người dân có nhận thức đúng đắn.
Bởi chừng nào sự hiểu biết còn hạn chế.
Thì số nạn nhân của tội phạm tín dụng đen vẫn còn tăng lên.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Vì cần tiền chi tiêu cá nhân.
Nên người dân này đã tới quán cầm đồ Đại Uy ở thị trấn Nánh.
Huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Do Nguyễn Quang Đức sinh năm 1996 làm chủ.
Để vay với lãi suất cao cắt cổ.
Trong thời gian đi xin việc làm đấy.
Thì cũng hết tiền.
Thế là nhà em mới đi cầm xe.
Cắm xe thì chỗ nhà anh Nguyễn Quang Đức ấy.
Thì anh cho cầm 3 triệu.
Lãi suất thì 10.000 trên một ngày.
Tính ra là 300.000 10 ngày.
Đây chỉ là một trong số hàng chục.
Thậm chí hàng trăm người dân.
Đã đến cửa hiệu cầm đồ Đại Uy để vay tiền.
Biết là lãi suất cao.
Nhưng không ít người dân vẫn phải nhắm mắt chấp nhận vay.
Vào cuộc điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Đức về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của Đức.
Tại ba quán cầm đồ trên địa bàn thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Lực lượng công an đã thu giữ 60 hợp đồng cầm cố tài sản để vay tiền.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 400 triệu đồng.
Sổ ghi chép các khoản cho vay.
Và nhiều ô tô, mô tô là tài sản cầm cố. Thỏa thuận với khách là 3.000 trên một đầu triệu trên.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ khoảng tháng 2 năm 2021.
Đức cùng đồng bọn rủ nhau mở ba cửa hàng cầm đồ tại thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Để kinh doanh dịch vụ cho vay tiền cầm đồ, mua bán xe máy.
Với lãi suất cao hơn mức quy định của pháp luật.
Chỉ tính trong khoảng 3 tháng trở lại đây.
Tổng số tiền mà Đức cùng với đồng bọn thu lợi bất chính hơn 79 triệu đồng.
Cũng với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyễn Văn Hà sinh năm 1980, trú tại huyện Yên Thế.
Cũng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ tháng 3 năm 2020 đến khi bị bắt giữ.
Bằng thủ đoạn cho vay tiền với lãi suất cao.
Thông qua hợp đồng vay tiền và hợp đồng cầm cố tài sản.
Đối tượng Hà đã cho 43 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch cho vay gần 3 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Bây giờ là các đối tượng hoạt động dạng như núp bóng.
Các cơ sở kinh doanh cầm đồ, cơ sở hoạt động về.
Hỗ trợ tài chính, mua bán ký gửi ô tô, xe máy, vân vân.
Quá trình cho vay thì các đối tượng đã có những thủ đoạn đối phó tinh vi.
Không thể hiện những cái mức lãi suất cho vay ở trên cái hợp đồng vay.
Từ hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi.
Đã tiềm ẩn nguy cơ gây mất an.
Trật tự và còn nhiều nguyên nhân dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi.
Không chỉ cần sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Mà rất cần sự chủ động cảnh giác phòng ngừa của mỗi người dân.
Đối với loại hình hoạt động này.
Kề dao vào cổ nạn nhân rồi ép nạn nhân vào nhà vệ sinh.
Dọa giết để cướp đôi bông tai bằng vàng.
Nguyễn Viết Minh, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị công an quận Bình Tân, tp Hcm bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Chi tiết vụ việc quý vị cùng theo dõi trong cụm tin ngay sau đây.
Sáng ngày 20 tháng 3, tại một kho hàng trong hẻm Hương Lộ 2.
Phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, tp hcm.
Nguyễn Viết Minh bất ngờ tiếp cận, dùng dao kề vào cổ nạn nhân.
Rồi ép nạn nhân vào nhà vệ sinh dọa giết để lấy đôi bông tai bằng vàng.
Hoảng sợ, nạn nhân tháo đôi bông tai trị giá hơn 2 triệu đồng.
Đưa cho đối tượng để bảo vệ tính mạng rồi rời đi.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh xung quanh khu vực để phục vụ công tác điều tra.
Minh đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một nhà trọ ở quận 12 vào tối ngày 21 tháng 3. Mình dùng cái gì?
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Phạm Minh Sơn sinh năm 1998 và Trần Văn Nguyên sinh năm 1998.
Cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Khi đến tỉnh lộ 943, đoạn thuộc xã Vĩnh Trạch, cả hai phát hiện chị Bùi Phạm Ngọc Trân.
Sinh năm 2004, trú tại địa phương, đứng bên lề đường nghe điện thoại.
Nguyên liền điều khiển xe máy áp sát chị Trân để Sơn ngồi sau giật chiếc điện thoại di động rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô của nạn nhân, tổ công tác công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bắt giữ được Sơn cùng tang vật và phương tiện. Một giờ sau, Nguyên bị.